Kiên cường, không chịu khuất phục. Mặc dù không ít lần bị địch tới lục soát.
Truy tìm cán bộ chiến sĩ của ta, nhưng nhân dân nơi đây vẫn một lòng bảo vệ giúp đỡ. Ở đây nhân dân người ta đóng.
Góp tài chánh nuôi quân, người ta ủng hộ cho cách mạng, kể cả là nhân vật tài lực và thuốc mang y tế thì ở đây có nhiều gia đình người ta họ đóng góp cho cách mạng rất là lớn. Minh chứng cho việc đó là tất cả các tầng lớp nhân dân ở vùng lõm chính trị này đều hồ hởi.
Sẵn sàng cống hiến tiền bạc của mình cho cách mạng.
Và con số quyên góp này đã đạt tới mức không tưởng trước chiến dịch Hồ Chí Minh.
Nên những nhà yêu nước, những nhà trí thức, những nhà tư sản dân tộc.
Người ta đã đóng góp tài chính ở đây.
Nói thật, báo cáo các đồng chí là một con số, một cái sự kiện rất lớn.
Vì ở trên nhau giao nhiệm vụ là ở trên không còn tiền.
Mà bước vào chiến dịch phải có tiền, phải có phương tiện.
Cho nên chúng tôi huy động được 18 triệu đồng ngang với 20.000 cây vàng lót.
Ngày 28 tháng 4 năm 1975, được tin bộ đội ta đã tiến vào tới Tây Ninh.
Và cũng trong ngày hôm đó, phi đội quyết thắng của Quân chủng Phòng không Không quân đã ném bom sân bay Tân Sơn Nhất.
Các lực lượng vũ trang tại Bảy Hiền đã tấn công vào Khám Chí Hòa 2, thu giữ nhiều vũ khí của địch, vùng lên khởi nghĩa.
Đồng thời kêu gọi binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa buông súng đầu hàng.
Vô rồi thì mình lấy vũ khí trang bị lại cho anh em để mà chiến đấu, cho nên cái vũ khí ở đây chúng tôi làm được.
Khi mà tôi nổ súng lệnh rồi khởi nghĩa thì tất cả anh em các đơn vị ở đây, đơn vị của chúng tôi đồng loạt nổi dậy là giành chính quyền.
Khu phố Bảy Hiền ngày xưa nay đã thay đổi nhiều.
Cuộc sống sầm uất của đô thị cũng khiến cho những con đường ở Bảy Hiền đông đúc, chật chội hơn.
Thế nhưng giữa dòng người qua lại vẫn còn chứng tích của lịch sử, nơi người dân tưởng nhớ về những hy sinh của thế hệ đi trước, ra đi từ vùng lõm chính trị, căn cứ cách mạng Bảy Hiền.
Với ý nghĩa tầm quan trọng của vùng lõm Bảy Hiền, nay là phường 11 quận Tân Bình.
Đảng và Nhà nước đã phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Đảng ủy, nhân dân phường 11 vào năm.